Thông tin mới nhất về vụ dùng thuốc diệt cỏ giết người đặc biệt nghiêm trọng tại huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai vừa tiến hành thực nghiệm hiện trường vụ án.
Để làm rõ hành vi của đối tượng Đặng Tài Chu, chú tại huyện Văn Bàn.
Theo thông tin ban đầu, do có mâu thuẫn với bốn gia đình cùng thôn nên sáng ngày 12 tháng 6 năm 2022.
Đặng Tài Chu lấy thuốc trừ cỏ cho vào 4 chai nhựa, men theo đường mòn đi lên khu vực khe cạn.
Dẫn nước sinh hoạt về bốn hộ gia đình trên nhằm đầu độc trả thù.
Sau khi xác định vị trí, Đặng Tài Chu đã vùi lấp vào mỗi đầu ống dẫn nước.
Một chai nước có chứa dung dịch thuốc trừ cỏ.
Sau một ngày đối tượng thực hiện hành vi, gia đình ông Phùng Kim Phúc có hai cháu nhỏ và vợ xuất hiện.
Hiện tượng đau đầu, chóng mặt, buồn nôn nên ông Phúc đã lên kiểm tra nguồn nước.
Và phát hiện ở đầu ống dẫn nước nhà mình và ba hộ còn lại đều có một chai nhựa bị vùi lấp.
Nên đã mang xuống công an xã Nậm Tha, huyện Văn Bàn để trình báo.
Do được cảnh báo kịp thời nên các hộ gia đình còn lại không có thiệt hại về người.
Sau quá trình điều tra xác minh, ngày 21 tháng 7 vừa qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Bàn đã ra quyết định khởi tố đối tượng Đặng Tài Chu.
Về hành vi giết người và chuyển hồ sơ vụ án cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh xử lý theo thẩm quyền.
cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện văn bàn đã ra quyết định khởi tố đối tượng điều tra công an tỉnh xử lý theo thầm quyền